Thưa quý vị, tại bản Nà Liều, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã bắt quả tang hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt đó là Thảo Thị Sông và Mùa Anu, cả hai cùng trú tại bản Phiêng Phụ A.
Xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn.
Tăng vật thu giữ là 400 viên ma túy tổng hợp, một gói heroin cùng với một số vật chứng khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Giàng A Tủa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 6.800 viên ma túy tổng hợp, một cân điện tử, 44 triệu 500 nghìn đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Được biết quá trình bị bắt, các đối tượng đã chống trả quyết liệt để bỏ trốn nhưng không thành.
Ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định gia hạn tạm giữ lần 1 đối với 13 đối tượng.
Trong đó có Trần Ngọc Phúc tức Phúc XO và đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang tạm giữ các đối tượng chưa khởi tố nhằm củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ.
Để tiến hành các trình tự tố tụng theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 12 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp và ra quyết định tạm giữ đối với Trần Ngọc Phúc.
Sinh năm 1982, trú tại huyện Hóc Môn, chủ quán karaoke XO Pharaon trên đường Trường Trinh, quận 12.
Cùng với một số nhân viên để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và Trần Ngọc Tài sinh năm 1995, em ruột của Phúc về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng xâm hại bé gái 7 tuổi để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 31 tháng 3, đối tượng Dương Văn Bình sinh năm 1990.
Trú tại thôn Giã, xã Nội Hoàng, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, đã có hành vi xâm hại một bé gái 7 tuổi ngay tại nhà riêng.
Sau khi bị phát hiện, đối tượng Bình đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã xác định đối tượng Bình lẩn trốn tại một phòng trọ ở xã Chu Điện, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Chiều ngày 12 tháng 4, thực hiện lệnh khám xét tại đây, cơ quan công an đã thu giữ một dao nhọn và một côn nhị khúc.
Một vụ vận chuyển hàng hóa nhập lậu đã qua sử dụng không có hóa đơn chứng tử vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Long An phát hiện và thu giữ.
Vào khoảng 5 giờ 40 phút sáng nay, lực lượng tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Long An kiểm tra xe ô tô tải do Trang Sĩ Tín điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện trên xe chứa hàng hóa nhập lậu đã qua sử dụng, không có hóa đơn chứng từ, gồm 108 đầu máy nóng lạnh hiệu Fujitsu, 24 nồi cơm điện các loại, máy massage, máy Amphilia.
Bên trong có 150 hộp sữa bột các loại, thực phẩm chức năng, mỹ phẩm.
Tài xế khai nhận trở thuê số hàng hóa trên từ cửa khẩu huyện Tân Hưng đem về tp Hcm tiêu thụ.
Khi đến địa bàn huyện Thạnh Hóa thì bị bắt quả tang.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại đường tránh Đông Quốc lộ 1 thuộc xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, làm hai vợ chồng đi xe máy tử vong.
Thời điểm trên, xe máy do ông Nguyễn Duy Hà điều khiển chở vợ là Trần Thị Tuyết lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Thì bất ngờ bị một xe cấp cứu do tài xế Lê Minh Hiếu điều khiển chạy phía cùng chiều ở phía sau húc tới, khiến hai vợ chồng ông Hà văng ra hơn 10 mét về phía trước và tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy bị văng xuống đồng ruộng ven đường.
Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Liên quan tới vụ cháy khiến 8 người tử vong tại xưởng sản xuất thùng rác bằng nhựa tại ngõ 1 phố Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay, cơ quan chức năng đã hoàn thành việc xác định kết quả ADN của các nạn nhân và tiến hành bàn giao giấy tờ liên quan và thi thể cho gia đình của các nạn nhân về quê an táng.
Sau vụ cháy kinh hoàng xảy ra, toàn bộ thi thể của 8 người mắc kẹt trong đám cháy đã được tìm thấy, đưa về nhà tang lễ bệnh viện 19 tháng 8 để giám định xác định danh tính, làm các thủ tục pháp y phục vụ điều tra.
Tuy nhiên, do nhiệt độ cao trong thời gian dài nên thi thể của các.
Nạn nhân đều bị than hóa, không thể nhận dạng theo cách thông thường, chỉ có duy nhất một người đeo dây chuyền bằng bạc trên cổ, được người nhà xác nhận là anh Lê Văn Hải.
Với 7 nạn nhân còn lại, cơ quan chức năng buộc phải xác định danh tính bằng cách lấy mẫu của những người thân để giám định ADN.
Bước đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân của vụ cháy có thể do sự cố chập điện tại khu nhà xưởng sản xuất thùng nhựa đựng rác của công ty môi trường 79 khiến 8 người thiệt mạng.
Bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng
cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi
Quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự năm 2015. Đồng thời ra các quyết định: 1. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Nghe Nhìn Toàn cầu AVG về tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 2. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Văn Mạnh, nguyên giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định AMAX về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015, vai trò đồng phạm.
bốn quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với nguyễn bắc son trương minh tuấn lê nam trà cao duy hải về tội nhận hối lộ quy định tại khoảng bốn điều năm
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự năm 2015. Vào cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn.

mười ba quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với nguyễn bắc son trương minh tuấn lê nam trà cao duy hải về tội nhận hối lộ quy định tại khoảng bốn điều năm